6 tháng đầu năm nay, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Bình Định chỉ có một dự án đăng ký đầu tư.
Để kịp thời đón các làn sóng đầu tư FDI từ các quốc gia trên thế giới.
Và tiếp cận với các doanh nghiệp FDI đang tìm kiếm thị trường đầu tư mới sau dịch bệnh.
Tỉnh Bình Định đang đẩy nhanh hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Và chuẩn bị quỹ đất để kêu gọi đầu tư.
Tỉnh Bình Định sẽ tăng cường hỗ trợ hiệu quả các nhà đầu tư tại chỗ.
Tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đẩy mạnh cải cách hành chính.
Giải quyết nhanh, kịp thời các thủ tục đầu tư nhằm tạo môi trường thông thoáng.
Minh bạch, đẩy mạnh đăng ký kinh doanh trực tuyến, đăng ký kinh doanh tại nhà.
Nhằm giảm chi phí, sớm đưa doanh nghiệp gia nhập thị trường.
Đến thời điểm hiện nay, toàn tỉnh đã có 81 dự án FDI với tổng số vốn đăng ký.
Gần 630 triệu đô la Mỹ, trong đó có 33 dự án trong khu kinh tế và khu công nghiệp.
Với tổng số vốn đăng ký hơn 490 triệu đô la Mỹ, 48 dự án ngoài khu kinh tế và khu công nghiệp.
với tổng số vốn đăng ký gần 240 triệu usd.